Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 sáng nay ngày 21 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Việt Nam đã có 8.669 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Hơn 4,33 triệu liều vaccine covid mười chín đã được tiêm chủng trên cả nước.
Và sáng nay ngày 21 tháng 7, Việt Nam có thêm 2.787 ca mắc.
Trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 1.739 ca.
Thưa quý vị, theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh.
Từ ngày hôm nay ngày 21 tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh sẽ bắt đầu triển khai.
Chiến dịch tiêm vaccine đợt 5 với 1 triệu liều AstraZeneca.
Sau 2 ngày tiêm thử nghiệm, vaccine sẽ chính thức được tiêm cho người dân.
Chiến dịch lần này sẽ triển khai tại các quận huyện với 624 đội tiêm chủng kéo dài trong 2 tuần.
Tính hết tháng 7, tp hcm đã tiếp nhận 3 triệu liều vaccine ngừa covid mười chín.
Dự kiến trong tháng 8, thành phố sẽ tiếp nhận thêm 2 triệu liều, nâng tổng số vaccine.
tại thành phố hồ chí minh
Phố lên 5 triệu liều, tương ứng với một nửa dân số thành phố.
Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng xét xử sơ thẩm vụ án giết người đối với bị cáo Nông Văn Khoa.
Trú tại xóm Lũng Pươi, xã Sóc Hà, huyện Hà Quảng.
Ngày 15 tháng 1 năm 2021, Nông Văn Khoa đến nhà bố đẻ là Nông Văn Phừng, chú cùng xóm.
Do bị ông Phường nghi ngờ trộm tiền nên giữa hai bố con xảy ra cãi vã.
Khoa đã dùng dao đập vào đầu ông Phừng khiến nạn nhân tử vong.
Con trai và con dâu ông Phừng phát hiện điểm bất thường nên đã báo cơ quan chức năng.
Đối tượng Khoa bị bắt ngay sau đó.
Tại cơ quan công an, Khoa khai nhận toàn bộ hành vi.
Căn cứ vào các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ của vụ án.
Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng tuyên phạt bị cáo 14 năm tù giam về tội giết người.
Trong chuyên án đấu tranh với ổ nhóm tội phạm ma túy.
Ngoài số lượng ma túy được phát hiện và thu giữ.
Công an quận Hà Đông, Hà Nội còn thu giữ của nhóm đối tượng này nhiều loại vũ khí quân dụng.
Như là súng tự chế, súng dạng bút và súng ổ quay cùng với các loại đạn đi kèm theo súng này.
Vào sáng ngày 14 tháng 7, tổ công tác công an quận Hà Đông phối hợp với công an phường Phúc La.
Tiến hành kiểm tra hành chính số nhà 12A, ngõ 9A Yên Phúc, phường Phúc La, quận Hà Đông.
Tại đây phát hiện 4 đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy gồm Đỗ Tiến Dũng.
Nguyễn Văn Tuấn, Nguyễn Ngọc Ly, Trần Đình Đông.
Các đối tượng khai nhận vào dạng sáng ngày 14 tháng 7 đã tụ tập tại nhà của Dũng.
Để sử dụng trái phép chất ma túy do Ly chuẩn bị.
Sau đó Đông gọi điện cho Nguyễn Thị Thu Trang tiếp tục mang ma túy đến để cùng nhau sử dụng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an quận Hà Đông thu giữ tổng cộng hơn 43 gam methamphetamine.
viên nén methamphetamin, một túi ni lông chứa kentamin.
Ngoài ra còn có hai khẩu súng dạng bút, 25 viên đạn, một khẩu súng bắn đạn ghém thuộc loại vũ khí quân dụng.
Một viên đạn ghém, một khẩu súng ổ quay, 46 viên đạn vỏ kim loại.
Thưa quý vị, trong cuộc họp với Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Hồ Chí Minh chiều tối qua.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam yêu cầu thành phố tính toán áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Mạnh mẽ hơn ở một số địa bàn để bóc tách F ra khỏi cộng đồng, sớm đưa người dân trở về với cuộc sống bình thường.
Trong thời gian vừa qua, Bộ Y tế cùng các bộ ngành khác luôn theo dõi và đánh giá tình hình tổ chức tại thành phố.
Ngành y tế đánh giá cao nỗ lực trong các biện pháp phòng chống dịch trong triển khai chỉ thị 16.
Và các biện pháp như giám sát dịch tễ, khoanh vùng phong tỏa để kiểm soát dịch.
Đặc biệt khẩn trương bóc tách F ra khỏi cộng đồng trong 10 ngày tới, khi 19 tỉnh thành cùng thực hiện chỉ thị 16.
Chúng ta thì đều biết là dịch Covid thì diễn biến rất là phức tạp, khó lường.
Cho nên một cái dự báo mà chính xác thì cũng rất là khó khăn.
Thì chúng tôi nhận thấy là cái đỉnh dịch của thành phố cách đây 3 ngày là đã báo cáo với Phó Thủ tướng là lên trên khoảng 5.000, hơn 5.000.
Nhưng mà trong 2 ngày hôm nay thì là đã bắt đầu xuống cái con số là khoảng hơn 3.000.
Cho nên là chúng tôi thì không chưa có cái dấu hiệu khả quan.
Nhưng mà trong vòng 10 ngày tới thì chúng ta vẫn phải áp dụng hết sức quyết liệt những cái biện pháp về phòng chống dịch.
Và cái đỉnh dịch của thành phố có đạt được hay không.
Thì nó có phụ thuộc vào cái năng lực của ngành y tế, phụ thuộc vào năng lực.
Của cả hệ thống chính trị và sự nhận thức của người dân.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Một mặt yêu cầu thành phố cần khẩn trương thiết lập các trung tâm thu dung điều trị bệnh nhân f nhẹ.
Giảm tỷ lệ bệnh nhân tử vong.
Mặt khác phải nâng cao hơn nữa tần suất xét nghiệm để truy vết f.
Việc phát hiện nhiều F trong những ngày vừa qua cho thấy.
Ở một góc độ nào đó đã đánh trúng vấn đề mà thành phố đang vướng mắt.
Đồng thời siết chặt thực hiện chỉ thị 16. Bây giờ chúng ta phải kiên trì, chúng tôi nhắc rất nhiều lần rồi.
Và cái này thì như tôi nói là với thành phố Hồ Chí Minh địa bàn nó rộng như thế thì nó rất là khó tránh khỏi chỗ này chỗ khác. Nhưng mà chúng ta cũng thấy cái đấy thì chúng ta vẫn phải siết chặt hơn. Tôi cũng đã thống nhất với đồng chí bí thư tỉnh ủy, bí thư thành ủy là các đồng chí cũng tính toán cái phương án ở một số địa bàn.
Mà nó quá đặc thù thì có thể sẽ tiến tới tới đây áp dụng những biện pháp mạnh mẽ hơn.
Tại vì chúng ta đều biết nếu mà chúng ta thực hiện cách ly nghiêm ngặt.
Thì đấy là một cái biện pháp tốt nhất trong lúc này để chúng ta làm chậm cái lây lan.
Tôi cũng rất mong, trước hết là tôi mong là thành phố thì các đồng chí bàn sớm.
Có các biện pháp cần thiết.
Đủ hiệu lực.
Đối với một số khu vực mà chúng ta thấy nếu tiếp tục tình hình như thế này.
Thì chúng ta vẫn rất khó kiểm soát cái câu chuyện mà giãn cách nghiêm ngặt.
Theo tính toán, thành phố Hồ Chí Minh cần vài tháng để quay trở lại cuộc sống bình thường.
Để làm được điều đó, chính phủ đã và đang tạo mọi điều kiện tối đa.
Về trang thiết bị vật tư cho tuyến đầu chống dịch, đặc biệt là hồi sức cấp cứu.
Đảm bảo tất cả các bệnh viện, khu điều trị không thiếu đồ bảo hộ, vật tư an toàn.
Đồng thời yêu cầu các loại hình phân phối hàng hóa thiết yếu.
Nếu đảm bảo an toàn thì đều từng bước mở cửa lại.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm vừa có văn bản khẩn yêu cầu các quận huyện thành phố Thủ Đức.
Rà soát thống kê số lao động tự do gặp khó khăn ngoài 6 nhóm lao động đã đề xuất.
Trong đó thì tài xế công nghệ giúp việc nhà thợ hồ cũng sẽ được hỗ trợ.
Trong đợt rà soát thống kê lao động tự do lần này, các quận quyện thành phố Thủ Đức.
Sẽ mở rộng thêm 10 nhóm lao động tự do khác bị ảnh hưởng bởi sự gia tăng mức độ giãn cách xã hội.
Chống dịch của thành phố trong thời gian gần đây.
Cụ thể, 10 nhóm lao động tự do được bổ sung bao gồm.
Bảo mẫu quét dọn, giúp việc gia đình thuê.
Bảo vệ giữ xe, rửa xe thuê, sửa vá xe nhỏ lẻ, bán báo dạo, đánh giày hoặc công việc có tính chất tương tự.
Bán hàng hoặc trợ giúp bán hàng thuê trong cửa hàng nhỏ tại chợ, quầy hàng, điểm buôn bán nhỏ tạp hóa.
Xử lý hạt giống để nhân giống, đốn lá lợp nhà.
Đánh bắt thủy sản ven biển và nội địa, tự làm hoặc làm thuê tại các hộ kinh doanh, khai thác, đánh bắt thủy sản kéo lưới, đan lưới hoặc công việc có tính chất tương tự.
Thợ hồ, phụ hồ, thợ sơn, thợ mộc, thợ phụ, tự làm hoặc làm theo nhóm riêng lẻ, độc lập hoặc làm thuê tại các hộ kinh doanh xây dựng dân dụng.
Tài xế, phụ xe, lơ xe, tiếp viên, nhân viên làm thuê tại các hộ kinh doanh vận tải.
Xe ôm công nghệ.
Tự làm hoặc làm thuê trong các lĩnh vực chế biến thực phẩm, may gia công, thủ công mỹ nghệ.
Nhóm công việc khác do các quận quyện tp Thủ Đức đề xuất bổ sung.
Dự kiến những người lao động này sẽ nhận được hỗ trợ từ ngày 25 tháng 7 trở đi.
Tp hcm sẽ cố gắng hỗ trợ tối đa, không để một ai vì tác động của dịch Covid-19 mà rơi vào cảnh khốn khổ khó khăn.
Liên quan vấn đề cung ứng thực phẩm tại thành phố Hồ Chí Minh trong giai đoạn giãn cách.
Sở Công Thương thành phố cho biết các tiểu thương chợ truyền thống sẽ giải quyết dễ dàng bài toán kênh phân phối.
Tuy nhiên, đề xuất tái mở cửa các chợ sẽ tùy thuộc vào báo cáo của thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Đánh giá mức độ an toàn sức khỏe của tiểu thương khi trở lại buôn bán.
Chợ Nguyễn Tri Phương, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh từng phải tạm ngưng hoạt động 5 ngày vì phát hiện một số ca nghi nhiễm Covid-19.
Khi được mở cửa trở lại, các tiểu thương và ban quản lý tại đây đã lập tức lắp đặt các màn chắn giọt bắn.
Quản lý lượng người ra vào chợ để không phát sinh lây nhiễm.

Cao nên ta bán cho mình lên giá, mình bắt buộc mình phải lên giá. Không có lên giá, giá bình ổn vì có củ quả là nó lên chút thôi em. Nhưng mình chắc là được mấy trăm ký. Nói chung là chị.
Sở Công Thương tp hcm thống kê, hiện trên địa bàn chỉ còn 40 chợ truyền thống hoạt động.
Riêng các quận 1, quận 3, quận 4, quận 6, quận 7, quận 8, quận Phú Nhuận, quận Tân Bình, quận Tân Phú.
Và huyện Hóc Môn, huyện Nhà Bè. Hiện không có chợ nào mở cửa.
Sở Công Thương đánh giá cao khả năng giải quyết bài toán nguồn cung thực phẩm của lực lượng tiểu thương.
Tại các quận huyện kể trên khi được cho phép buôn bán trở lại.
Các cái chợ hoạt động trở lại, chúng tôi tin rằng các thương lái họ sẽ quay lại để họ giao dịch và họ sẽ đưa hàng hóa về.
Với cái năng lực giao dịch, với cái mối lãi mà họ có sẵn, cái kinh nghiệm về khai thác thị trường.
Thì tôi tin rằng cái nguồn hàng sẽ không thiếu, chỉ thiếu là thiếu cái kênh phân phối hiện nay để mà đưa.

Trương mở cửa một phần chợ truyền thống đã được Sở Công Thương tp Hcm quán triệt.
Tuy nhiên, việc tạm dừng hoạt động hoặc mở lại thì do thành phố Thủ Đức và Ủy ban nhân dân quận huyện căn cứ tình hình dịch bệnh và điều kiện thực tế để quyết định.
Trong ngày hôm nay ngày 21 tháng 7, Bộ Công Thương sẽ có đoàn kiểm tra hoạt động của các chợ còn mở cửa tại thành phố Hồ Chí Minh.
Từ đó có căn cứ rõ ràng hơn trong quyết định mở rộng kênh phân phối này.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ cập nhật công tác kiểm tra trong các bản tin sau.
Chuyển sang tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Minh Vương, 20 tuổi.
Và xứ phạt hành chính giao chính quyền địa phương giáo dục đối với Thạch Đông 15 tuổi về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 16 tháng 6, do cần tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng nên Vương và Đông rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Cả hai đi xe gắn máy đến khu vực ấp Đai Tèn, xã Lương Hòa A tìm tài sản để trộm thì phát hiện nhà bà Trang Thị Phấn sơ hở.
Nên đã lẻn vào lấy trộm một điện thoại di động hiệu iPhone 6, hơn một lượng vàng loại 18 carat, 6 chỉ vàng loại 24 carat và một số tiền mặt.
Sau đó lên xe tẩu thoát. Qua xác minh và mở rộng điều tra được biết, trước đó vào ngày 15 tháng 4, Vương và Đông đã lấy trộm một điện thoại di động.
Hiệu Samsung Galaxy A10 và một xe mô tô hiệu Yamaha tại ấp Ô Chích B, xã Lương Hòa. Tại cơ quan công an, Nguyễn Minh Vương đã thừa nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đang mở rộng điều tra, củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Tổ tuần tra kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 xã Tân Hội, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp phối hợp với lực lượng đồn biên phòng Bình Thạnh.
Trên đường đi tuần tra kiểm soát đã bắt quả tang 5 đối tượng đang tập trung đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ tăng vật gồm một bộ bài tay 52 lá và 500.000 đồng tiền mặt, xét trên người các đối tượng có 300.000 đồng.
Bốn điện thoại di động. Tổ công tác tiến hành mời các đối tượng về trụ sở lập biên bản vi phạm hành chính. Qua làm việc, năm đối tượng thừa nhận hành vi tập trung đông người.
Và đánh bạc là sai theo quy định. Lực lượng chức năng ra quyết định xử phạt mỗi đối tượng 15 triệu đồng về hành vi tập trung đông người, 1 triệu 500 ngàn đồng.
Vì hành vi đánh bạc, tổng số tiền phạt năm đối tượng là 82 triệu 500 ngàn đồng.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vừa cho biết, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, vừa qua Ủy ban nhân dân một số tỉnh thành phố như Lạng Sơn, Thanh Hóa, Hà Tĩnh, Huế, Đà Nẵng, Phú Yên, Bình Thuận.
Và các tổ chức xã hội đã có văn bản gửi các bộ ngành liên quan và Tổng công ty Đường sắt Việt Nam đề nghị phối hợp để đưa công dân đang sinh sống.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam về quê. Việc này nhằm giảm tải áp lực cách ly cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 bùng phát.
Cụ thể, ngoài việc duy trì chạy đôi tàu SE7, SE8 hàng ngày, Đường sắt Việt Nam tổ chức chạy các đoàn tàu chuyên biệt. Tàu chỉ đón khách lên tại một ga đi và trả khách tại một ga đến.
Hoặc các toa xe chuyên biệt trên một đoàn tàu, toa xe chỉ đón khách lên tại một ga và trả khách tại một ga đến cho các tỉnh thành có nhu cầu vận chuyển riêng công dân tại địa phương.
Đặc biệt có thể bố trí nguyên toa xe để phục vụ hành khách có nhu cầu thuê riêng cho gia đình.
Cùng với đó, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vẫn duy trì nghiêm các biện pháp phòng dịch thường xuyên như bố trí giãn cách hành khách bằng cách bán 50% số chỗ.
Thực hiện đầy đủ khuyến cáo 5K của Bộ Y tế, hướng dẫn và kiểm soát khai báo y tế.
Để đảm bảo quyền lợi cho hành khách, ngành đường sắt vẫn duy trì áp dụng chính sách giảm giá vé cho các đối tượng chính sách xã hội.
Mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh, người cao tuổi, học sinh, sinh viên khi có nhu cầu sử dụng phương tiện tàu hỏa về quê giãn cách.
Trong tuần này sẽ có 3 triệu liều vaccine phòng COVID-19 Moderna về Việt Nam và đây là lô vaccine do chính phủ Hoa Kỳ viện trợ thông qua cơ chế COVAX Facility.
Bộ Y tế cho biết Pfizer cũng đã đồng ý tăng số lượng vaccine COVID-19 cung cấp cho Việt Nam.
Trong quý 3 từ 3 triệu lên 3,5 triệu liều và đồng ý bán thêm 20 triệu liều trong năm 2021.
Nâng tổng số liều vaccine Pfizer dự kiến bán cho Việt Nam là 51 triệu liều, tăng 20 triệu liều so với kế hoạch.
Như vậy là ngoài 105 triệu liều đã cam kết, đã ký hợp đồng, 70 triệu liều đang đàm phán và có khả năng sẽ được ký.
Thì dự kiến trong năm 2021 và đầu năm 2022, Việt Nam dự kiến có tổng cộng 175 triệu liều vaccine.
Trước những diễn biến phức tạp.
Của dịch Covid-19, thành phố Đà Nẵng đã tiến hành xét nghiệm SARS-CoV-2 diện rộng theo hộ gia đình.
Nhằm phát hiện sớm người mắc COVID-19 trong cộng đồng, đặc biệt là những trường hợp không có biểu hiện triệu chứng lâm sàng.
Để nhanh chóng khoanh vùng dập dịch, không để dịch bệnh lây lan.
Sau khi lấy mẫu xét nghiệm cho 100% hộ gia đình tại bốn phường đang áp dụng chỉ thị 16.
Là phường An Khê, phường Thạc Gián, quận Thanh Khê, phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Kiểu và phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Với gần 36.000 hộ, Đà Nẵng tiếp tục tiến hành xét nghiệm diện rộng cho 30% đại diện các hộ gia đình trên toàn thành phố.
Tương đương khoảng 72 hộ.
Với tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, nguy cơ lây lan cao, việc xét nghiệm đang được đẩy nhanh tiến độ, khẩn trương khoanh vùng dập dịch.
Phường Hòa Minh chúng tôi ghi nhận 8 ca dương tính. Với mức độ lây lan hết sức phức tạp như hiện nay.
Thực hiện chủ trương của thành phố về việc lấy mẫu có nguy cơ cao, xét nghiệm diện rộng.
Trên địa bàn của phường thì ngày hôm qua và hôm nay trên địa bàn chúng tôi đã tiến hành lấy mẫu cho 4.000 người đại diện hộ gia đình có nguy cơ cao.
Việc xét nghiệm diện rộng theo hộ gia đình sẽ được thực hiện theo phương pháp gộp nhóm 10 mẫu một ống để tăng tốc độ xét nghiệm.
Với năng lực của đội ngũ y tế tại các đơn vị trực thuộc Sở Y tế Đà Nẵng.
Từ 5.000 đến 5.500 mẫu một ngày thì dự kiến công tác xét nghiệm diện rộng trong cộng đồng sẽ hoàn thành trước ngày 21 tháng 7.
Đối với quận thì chúng tôi.
Triển khai như vậy 11.061 cá nhân đại diện cho các hộ gia đình.
Và những cá nhân này là những cái người mà có nguy cơ cao hơn, nguy cơ cao nhất ở trong gia đình.
Và chúng tôi xét nghiệm trên 10 điểm trên 7 phường.
Và chúng tôi sẽ làm như vậy trong thời gian là 2 ngày, hôm nay và ngày mai.
Cố gắng trong 2 ngày.
Với cái lực lượng chúng tôi huy động lực lượng khoảng gần 100.
Nhân viên cán bộ và nhân viên của ngành y tế từ quận đến phường và các địa phương tham gia vào xét nghiệm.
Để đáp ứng được lấy mẫu số lượng lớn là 1.000 mẫu trong một buổi chiều thì bên trung tâm y tế đã là huy động rất là nhiều anh chị em y tế để là tăng cường tham gia vào hoạt động.
Việc lấy mẫu xét nghiệm diện rộng sẽ là căn cứ quan trọng để thành phố Đà Nẵng xác định đúng tình trạng lây nhiễm Covid-19 trong cộng đồng.
Từ đó đưa ra các biện pháp phù hợp tiếp theo trong phòng chống dịch bệnh thời gian tới trên địa bàn.
Ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có cuộc họp trực tuyến với 30 quận, huyện, thị xã để siết chặt hơn nữa công tác quản lý, kiểm soát dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội cho biết với tình hình dịch bệnh như hiện nay, tần suất một ca F0 gây ra khoảng 50 ca lây xuất hiện nhiều, phổ biến, không còn lây lan nhỏ như trước đây.
Và ưu tiên số 1 của thành phố Hà Nội hiện nay đó là tập trung quyết liệt kiểm soát dịch bệnh.
Hiện nay thành phố Hà Nội đã triển khai các biện pháp cấp bách bên cạnh việc bảo đảm cung ứng hàng hóa nhu yếu phẩm cho người dân.
Thì hiện nay các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội cũng đang tăng cường kiểm tra, kiểm soát hàng hóa để không xảy ra hiện tượng đầu cơ, găm hàng, tăng giá.
Sau khi có công điện số 15 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, ngay lập tức các đoàn liên ngành đã phối hợp tiến hành kiểm tra tình hình cung ứng hàng hóa cũng như giá cả tại một số chợ truyền thống, siêu thị trên địa bàn.
Hiện nay thì Hà Nội chưa có cái hiện tượng găm hàng giữ giá đối với những cái mặt hàng thiết yếu của người dân khi thực hiện công điện 15 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Tuy nhiên thì thành phố Hà Nội vẫn chỉ đạo lực lượng quản lý thị trường cùng với Sở Công Thương và các cái lực lượng chức năng trên các cái địa bàn để thường xuyên túc trực kiểm tra và nhắc nhở các tiểu thương là thực hiện nghiêm cái quy định phòng chống dịch cũng như là thực hiện nghiêm cái đăng ký cái chương trình bình ổn giá với thành phố Hà Nội.